Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán, bà con Việt kiều sinh sống tại Thái Lan.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao và cảm ơn Đại sứ quán phối hợp tốt với các cơ quan của Quốc hội Thái Lan chuẩn bị cho chuyến thăm lần này của đoàn.
Đồng thời biểu dương những nỗ lực của lãnh đạo và toàn thể cán bộ nhân viên của cơ quan đại diện đã khắc phục những khó khăn vất vả trong công việc và cuộc sống.
Để hoàn thành tốt công việc do Đảng, Nhà nước giao phó, góp phần thúc đẩy quan hệ chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại, đầu tư, giao lưu nhân dân, văn hóa, giáo dục, du lịch giữa Việt Nam Thái Lan.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng bà con tiếp tục là công dân gương mẫu, chấp hành chính sách pháp luật ở sở tại để chính quyền sở tại, người dân tại đây có sự tin tưởng đánh giá cao người Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, mỗi bà con Việt kiều là một đại sứ nhân dân với sứ mệnh cao cả, là nhân tố tích cực góp phần quan trọng trong việc vun đắp mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Thái Lan.
Tại Thái Lan, hiện có hơn 100.000 kiều bào đang sinh sống và làm việc với 25 hội và Tổng hội người Việt Nam trên toàn Thái Lan đã được thành lập từ năm 2000.